Tối nay ngày 24 tháng 2, Báo Nhân dân, Quỹ Hạt giống Việt, Truyền hình Nhân dân đã tổ chức chương trình Xuân ấm 2019 tại Nhà hát lớn Hà Nội.
Chương trình là dịp để các cấp, các ngành, các đơn vị, tổ chức và cá nhân thể hiện sự quan tâm, trách nhiệm của mình với toàn thể cộng đồng xã hội.
Đặc biệt là chia sẻ với những gia đình chính sách, người có công với cách mạng và những người có hoàn cảnh khó khăn.
Đến dự có đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Đức Trung, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam cùng đông đảo các bộ ban ngành trung ương.
Quỹ hạt giống Việt báo Nhân dân thành lập năm 2012, hoạt động của quỹ nhằm thể hiện đường lối, quan điểm.
Chủ trương, chính sách của Đảng, Nhà nước trong phát triển giáo dục và đào tạo, xây dựng đất nước phát triển bền vững.
Với tôn chỉ và mục tiêu của mình, các hoạt động an sinh xã hội giúp người nghèo, nạn nhân thiên tai và hỗ trợ học sinh.
Sinh viên nghèo vượt khó những năm qua đã góp phần phát huy tinh thần tương thân tương ái và tinh thần hiếu học của dân tộc Việt Nam.
Đồng thời góp phần quan trọng vào việc nâng cao dân trí, đào tạo nhân lực, bồi dưỡng nhân tài cho đất nước.
Với sự nỗ lực cố gắng của mình và sự hỗ trợ hợp tác tích cực hiệu quả của các nhà tài trợ.
Quỹ đã trao tặng hàng trăm ngôi nhà cho các đối tượng chính sách, các gia đình gặp hoàn cảnh khó khăn.
Hàng nghìn suất học bổng cho học sinh, sinh viên nghèo vượt khó, vươn lên đạt thành tích cao trong học tập trên mọi vùng miền đất nước.
Cũng có mặt trong chương trình của chúng ta ngày. Nhất là những người đặc biệt khó khăn ở các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long, miền núi phía Bắc. Nhiều bạn còn nhỏ quá và chắc chắn là lần đầu
Quỹ hạt giống Việt sẽ tiếp tục huy động sự đóng góp của xã hội, của các tổ chức, cá nhân nhằm tiếp sức cho học sinh.
Sinh viên nghèo hiếu học và tri ân những gia đình có công với cách mạng, hỗ trợ giúp đỡ những người có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trong cuộc sống. Điểm cùng với các em nhỏ. Mời các em nhỏ tiếp.
Cùng với sự chung tay góp sức của các nhà hảo tâm, tại chương trình, ban tổ chức đã trao tặng 20 ngôi nhà tình nghĩa cho các hộ nghèo khó.
Những đối tượng chịu hậu quả của thiên tai khốc liệt.
Quỹ hạt giống Việt báo Nhân dân cũng trao tặng các suất học bổng cho các em học sinh hiếu học gặp nhiều khó khăn trong cuộc sống.